Cụ thể, thành phố dự kiến hỗ trợ 50% giá vé tháng đối với học sinh, sinh viên, công nhân khu công nghiệp hay người cao tuổi.
Còn đối với cán bộ nhân viên tại văn phòng công sở, doanh nghiệp ngoài khu vực công nghiệp mua vé tháng tập thể thì được hỗ trợ 30%.
Đặc biệt, Hà Nội dự kiến miễn phí cho toàn bộ hành khách sử dụng dịch vụ vận tải hành khách trong 15 ngày đầu.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết có ba loại giá vé áp dụng lượt, ngày, tháng.
Cụ thể, giá vé lượt được tính theo quãng đường di chuyển của khách.
Trong đó tối đa 15.000 đồng một lượt nếu đi toàn tuyến và thấp nhất là 7.000 đồng với quãng đường ngắn nhất.
Với khách đi theo ngày, giá vé được áp dụng là 30.000 đồng một người, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến theo ngày.
Giá vé tháng sẽ là 200.000 đồng một người.